Thưa quý vị, Ủy ban điều tra Nga vừa khởi tố vụ án hình sự chống lại chỉ huy một lữ đoàn của lực lượng vũ trang Ukraine.
Và những người chưa rõ danh tính khác liên quan đến vụ tấn công bằng tên lửa vào nhà ga đường sắt ở Kramatorsk, miền đông Ukraine.
Đã ít nhất 50 người thiệt mạng và khoảng 100 người khác bị thương.
Các quân nhân lữ đoàn tên lửa độc lập thuộc lực lượng vũ trang Ukraine đã sử dụng hệ thống tên lửa Tochka-U.
Với đầu đạn chùm bắn vào ga đường sắt Kramatorsk.
Hành động của chỉ huy đơn vị trên và cấp dưới đã vi phạm vào điều đối xử dã man với dân thường.
Trong xung đột vũ trang theo Bộ luật hình sự Liên bang Nga.
Nhưng ở chiều ngược lại, Tổng thống Ukraine Zelensky và các nước phương Tây đã cáo buộc lực lượng vũ trang Nga.
Đứng đằng sau vụ tấn công trên.
Đây là một trong những vụ gây thương vong lớn nhất trong cuộc xung đột kéo dài 6 tuần qua ở Ukraine.